Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Cộng hòa Bungary từ ngày 29 tháng 9 đến ngày 1 tháng 10.
Sáng ngày 1 tháng 10, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực đã hội kiến với Tổng thống Bulgaria.
Rumen Radev. Tại cuộc gặp, hai bên khẳng định rất trân trọng mối quan hệ gắn bó giữa hai dân tộc.
Hai đất nước và mong muốn tăng cường quan hệ hợp tác Việt Nam Bungary.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình trân trọng chuyển lời mời của Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng mời Tổng thống Bungary sang thăm Việt Nam trong năm hai nghìn.
2020, nhân dịp hai nước kỷ niệm 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Phó Thủ tướng Thường trực thông báo cho Tổng thống Bulgaria về kết quả cuộc hội đàm với Phó Thủ tướng Tomislav Donchev.
Đề nghị Bulgari thúc đẩy EU sớm phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA.
Và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư Việt Nam EU EVIPA để tạo thêm động lực cho quan hệ kinh tế giữa hai nước.
Tổng thống Rumen Radev khẳng định Việt Nam là một trong những đối tác quan trọng của Bungary tại Đông Nam Á.
Trân trọng mời Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng thăm chính thức Bungary.
Tổng thống đề nghị hai bên tăng cường trao đổi đoàn các cấp, các ngành nhằm thúc đẩy hợp tác song phương.
Đặc biệt trong lĩnh vực kinh tế, thương mại và đầu tư.
Tổng thống Rumen Radev đánh giá cao đóng góp của cộng đồng người Việt và hơn 30.000 người Việt.
Được đào tạo ở Bungary cho quan hệ hai nước, cho biết Bungary luôn ủng hộ việc phát triển quan hệ giữa Việt Nam và EU.
Hai bên cũng dành thời gian trao đổi về các biện pháp tăng cường hợp tác trên các diễn đàn đa phương.
Đóng góp cho hòa bình, ổn định trên thế giới và khu vực, ủng hộ giải quyết vấn đề Biển Đông.
Bằng biện pháp hòa bình, tôn trọng luật pháp quốc tế, bảo đảm an ninh, an toàn, tự do hàng hải, hàng không.
Phù hợp với Công ước Luật Biển Liên Hợp Quốc năm 1982, UNCLOS một nghìn